Thưa quý vị, nước hoa mỹ phẩm là những món hàng không thể thiếu đối với phụ nữ và ngay cả với nhiều nam giới thì nước hoa cũng trở thành một vật bất ly thân.
Chính vì nhu cầu tiêu dùng cao cho nên thị trường nước hoa ngày càng phát triển mạnh và người tiêu dùng cũng rơi vào ma trận khi không biết được đâu là nước hoa chính hãng.
Cũng như nhiều cô gái khác, Phương Anh có sở thích dùng nước hoa của nhiều thương hiệu lớn.
Vào Facebook thấy nhiều trang fanpage quảng cáo nước hoa chính hãng có chương trình ưu đãi giảm giá sâu, nên Phương Anh đặt một chai nước hoa.
Tuy nhiên, khi so sánh với chai trước kia mua ở store thì từ vỏ hộp đến mùi hương hoàn toàn khác nhau.
Em thì em rất là thích dòng nước hoa của Kilian.
Em đã từng mua một chai ở trên store ở trên Tràng Tiền với giá là hơn 6 triệu.
Và vô tình một hôm lướt Facebook thì em.
Có thấy một trang bán nước hoa Kilian chỉ với giá là 1,2 triệu một chai.
Em đã rất là tin tưởng vì họ quảng cáo là đấy là nước chai chính hãng.
Theo phản ánh của người tiêu dùng, phóng viên tìm hiểu trang fanpage bán nước hoa này, nhấn vào đường link điền các thông tin địa chỉ đặt hàng.
Chỉ vài phút sau đã có người tự xưng là nhân viên của hãng nước hoa này, có chi nhánh tại Hà Nội, xác nhận đơn đặt hàng với cam kết sản phẩm chính hãng nhập khẩu từ Pháp. Cho mình hỏi lại với là Hoặc là.
đặt sách tay ở bên nước ngoài về là phải hơn sáu triệu
Nắm bắt tâm lý một bộ phận người tiêu dùng trong nước có xu hướng chuộng hàng ngoại.
Đặc biệt là các mặt hàng mỹ phẩm.
Nước hoa, nên việc kinh doanh qua mạng xã hội trở nên rất phổ biến.
Mới đây, hơn 30.000 sản phẩm mỹ phẩm nước hoa không hóa đơn chứng từ, không tem mác, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong đó có rất nhiều sản phẩm có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu nước ngoài được cơ quan chức năng thu giữ khi bất ngờ kiểm tra hai kho hàng ở quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Để phân biệt một chai nước hoa thật, nước hoa fake thì mình có thể nhìn vào các đặc điểm bên ngoài như là chai nước hoa vẫn còn seal đầy đủ.
Hoặc các chữ in trên chai, thân chai sắc nét.
Ngoài ra thì có cái barcode và cái batch code đầy đủ và rõ ràng.
Cái batch code này và barcode này thường sẽ trùng với cả trên thân chai nước hoa nữa.
Hiện nay, các đối tượng lừa đảo thường tìm cách ẩn danh, đưa lên trang mạng những ảnh chụp sản phẩm nước hoa của các store chính hãng.
Vì vậy khó truy xét nguồn gốc cũng như kho hàng.
Chúng thường sử dụng phương thức giao hàng nhanh gọn nhằm tránh sự kiểm tra của lực lượng chức năng.
Đối với các nền tảng số, ví dụ như là.
Facebook, Zalo hoặc là YouTube.
Thì rất nhiều người bán hàng trên các nền tảng mạng xã hội đó.
Và bán rất nhiều hàng, rất nhiều hàng hóa và cái doanh thu rất là lớn.
Chính vì vậy là cơ quan chức năng một là.
Phải yêu cầu các đơn vị cung cấp dịch vụ mạng xã hội đó.
Phải có trách nhiệm đối với nền tảng của mình.
Và phải kiểm soát đối với các cái tài khoản.
Mà thực hiện các cái hoạt động kinh doanh.
Và vừa là phải kiểm soát để thu thuế cho nhà nước.
Thứ hai nữa là kiểm soát để tránh.
Những cái trường hợp là bán hàng giả, hàng nhái kém chất lượng.
Lợi dụng sự phát triển của công nghệ mới.
Các đối tượng sản xuất buôn bán mỹ phẩm giả, mỹ phẩm nhái.
Đã dùng nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi.
Những chai nước hoa được nháy lại y như thật.
Khó phân biệt bằng mắt thường.
Nên dễ dàng đánh lừa người tiêu dùng.
Và qua mặt lực lượng chức năng.
Vì vậy, người tiêu dùng cần nâng cao cảnh giác.
Nên tìm mua nước hoa tại những cửa hàng uy tín.
Có nguồn gốc xuất xứ, hóa đơn mua bán rõ ràng.